thì nó sự là một cái mất đi một cái lợi thế cạnh tranh lớn
Chóng thông qua việc thanh toán trực tuyến. Thêm vào nữa, giải pháp này hoàn toàn giúp các phòng vé giảm thiểu nhân lực, tinh gọn hoạt động, nâng cao hiệu suất làm việc. Thứ nhất là nó cung cấp cho cái khách hàng là các công ty du lịch, các đại lý vé máy bay cái công cụ để họ tiếp cận cái lượng khách hàng qua internet. Ở Việt Nam thì có hơn 100 triệu người sử dụng internet, trong đó thì cái việc mua vé máy bay hay là tìm thông tin về du lịch nó chiếm cái lượng tỷ lệ rất là lớn. Nếu mà là đại lý du lịch hay là bán vé không không không có một cái công cụ để tiếp cận lên cái thị trường trên internet thì nó sự là cái mất đi một cái lợi thế cạnh tranh lớn. Còn cái nữa đấy là nó trực tiếp có tạo ra cái việc đi lại dễ dàng hơn cho người.
Một ứng dụng càng dễ sử dụng bao nhiêu thì càng là bài toán khó đối với người kiến tạo.
Bởi thực chất, đây là dịch vụ quen thuộc đối với các nước trên thế giới.
Nhưng đối với Việt Nam thì cũng còn khá là mới mẻ.
Cái khó khăn đầu tiên đấy là thực sự là cái phần nghiệp vụ và tiếp cận thông tin liên quan đến cái ngành này.
Thì nó để làm được thì nó cần phải hội tụ đủ một số những yếu tố.
Thứ nhất là về kiến thức về ngành, kiến thức về du lịch, về thương mại điện tử.
Bởi vì giải pháp của mình thì là cung cấp cái giải pháp về hệ thống đặt giữ chỗ cho các đại lý du lịch.
Thì nó khi mình làm thì mình phải nắm được những cái toàn bộ những cái thông tin.
Những cái mà người dùng cần, những cái mà khách hàng của mình trực tiếp là đại lý du lịch, đại lý bán vé máy bay cần.
Thế nên là mình nhiều khi phải suy nghĩ ở nhiều góc độ, nhất về người dùng, về khách hàng của mình và về cái ở góc độ chuyên gia.
Thì đối với những đại lý truyền thống thì họ sẽ quen với việc là làm việc trên hệ thống của chính hãng để thay đổi.
Một cái suy nghĩ như thế thì nó cũng rất là nhiều yếu tố.
Cái quan trọng nhất là cái niềm tin cũng như là nhận thức của khách hàng trong cái xu thế là thương mại điện tử cũng đang phát triển như thế này.
Và cái sản phẩm của mình có những cái lợi ích mang lại của họ cho họ là như thế nào.
Ví dụ như là có thể là thay vì việc là một nhân viên phải nghe điện thoại rất là nhiều, thay vì việc là nghe điện thoại để tư vấn thì họ có thể đưa cho khách hàng cái website của bên mình vừa quảng cáo được thông tin.
Cũng như quảng cáo được thương hiệu thì khách hàng khách lẻ có thể là tự lựa chọn điểm đi, điểm đến và đặt ra được một cái vé hoàn chỉnh.
Bên cạnh những khó khăn ban đầu, việc làm chủ công nghệ trong một lĩnh vực mới hoàn toàn với bản thân và cộng sự thực sự là những thử thách đối với nhóm sáng lập.
Dù rằng họ chính là những người đam mê và là những lập trình viên xuất sắc.
Khi đầu tôi làm việc với cả anh Hà và cũng như mọi người.
Thì bản thân là những lập trình viên thì bọn tôi không có nghiệp vụ về hàng không cũng như nghiệp vụ về nói chung.
Thì bắt buộc là phải học qua lớp nghiệp vụ ticketing, sự là cũng phải mất một thời gian, nhưng mà một thời gian để học và tìm hiểu.
Vì nghiệp vụ vé nó cũng rất phức tạp, các phòng vé hoặc các đại lý họ hỗ trợ cũng nắm được nghiệp vụ nhanh và hiểu được cả yêu cầu của các đại lý, cũng dễ dàng làm phát triển phần mềm.
Thì trong những ngày đầu thì khi anh em cùng phối hợp làm việc với nhau.
Thì cũng có những cái xảy ra việc là mâu thuẫn về cái việc là về ý kiến, ý tưởng của người này và người kia.
Hà thì phụ trách về phần công nghệ, còn tôi phụ trách về phần phát triển thị trường, phần kinh doanh.
Thì với bản tính cầu toàn của mình thì mình cũng đưa ra rất là nhiều cái ý tưởng cũng như là cái yêu cầu buộc phải hoàn thiện cái sản phẩm như thế này.
Dựa trên cái nhu cầu cũng như là cái ý kiến của khách hàng để hoàn thiện cái sản phẩm đó và để triển khai bán và triển khai nhanh hơn.
Tuy nhiên là anh em cũng ngồi với nhau thì cũng đưa ra và cũng xem là vấn đề nào có thể hoàn thiện được trước.
Và có tiến độ kế hoạch để hoàn thiện từng hạng mục một.
Và cái việc mà mâu thuẫn như thế thì tất nhiên là cũng không tránh khỏi.
Và tuy nhiên là khi ngồi lại với nhau thì anh em cũng xem là cái nào phù hợp thì sẽ ưu tiên trước.
Người trẻ khởi nghiệp là giai đoạn thoát khỏi sự đùm bọc của gia đình, nhà trường.
Như những con chim non tự tập bay trên đôi cánh của mình.
Thương trường là những sóng gió lớn mà những người trẻ vấp phải.
Thức thâu đêm, thường xuyên ăn bánh mì trừ bữa, vừa làm lập trình kiêm marketing, bán hàng.
Là kỷ niệm mà Hà cùng nhóm sáng lập không thể quên được trong những ngày đầu lập nghiệp.
Không phải vấn đề công nghệ, không phải vấn đề khách hàng, mà vấn đề về vốn là rào cản lớn nhất.
Mà bất kỳ startup trẻ nào cũng gặp phải.
Bởi họ chỉ có ý tưởng với hai bàn tay trắng.
Có đam mê của tuổi trẻ, nhưng chưa có sự tích lũy về vốn riêng nào để triển khai ý tưởng của mình.
Mình phải dùng tiền tiết kiệm của mình ra để làm.
Đến lúc thì tiền tiết kiệm của mình cũng hết.
Thì bắt đầu có những cái mọi người cũng cảm thấy có khá là tương đối nản.
Lúc đấy bạn thực sự là cảm thấy khó khăn.
Khó khăn về vốn nó tác động trực tiếp đến cái tinh thần làm việc lẫn cái hiệu quả công việc của mình.
Thực ra thì cũng có lúc đấy thì cũng chỉ nghĩ đến một số cái giải pháp.
Ví dụ như là bán một số thứ mình đang có.
Ví dụ như là xe máy chẳng hạn, hoặc là một số thứ mà mình có thể không cần.
Đến nó nữa.
Những khó khăn đó.
Lúc làm Hà mệt mỏi.
Nhưng chưa bao giờ làm Hà gục ngã mà từ bỏ dự án của mình.
Ngay từ bước đầu tôi đã chọn cái việc nhìn thấy cái hiệu quả.
Cái mà mình mang đến cho thị trường, mang đến cho giải quyết cái vấn đề.
Trong cái việc đi lại bằng đường hàng không, bằng việc du lịch của người dùng.
Nó thực sự có ích.
Cũng nhờ mọi người trong trong.
Nhóm sáng lập hỗ trợ mọi người chia sẻ được cho nhau.
Hỗ trợ được cho nhau rất nhiều, có thể vượt qua được.
Cái đấy là cái quan trọng nhất.
Mỗi khó khăn không làm nhụt ý chí mà mỗi lần vượt qua.
Nó lại đem lại một bài học quý để Hà xây dựng dự án của mình thành công.
Phòng vé máy bay Ánh Thủy. Đây là một trong những khách hàng của công ty Nguyễn Hà.
Là một phòng vé quy mô tương đối lớn, mỗi ngày đặt hàng trăm vé máy bay cho khách hàng.
Nhưng lượng nhân viên đã tinh gọn hơn trước rất nhiều.
Lý do bởi hệ thống ứng dụng của Hà phát triển trên nền tảng điện toán đám mây.
Giúp quản lý khách hàng, phát triển bán hàng trực tuyến hiệu quả.
Cái tài khoản đặt thì nó ước chừng cũng lên đến con số khoảng trên 500 booking một buổi.
Còn tài khoản xuất thì nó cũng khoảng 400 booking.
Cỡ đó. Cái phần mềm này chúng tôi đang dùng của máy bay hai phần mềm.
Một là phần mềm đặt vé máy bay, hai là phần mềm xuất vé máy bay.
Có nghĩa là một phần mềm dành cho khách lẻ, một phần mềm dành cho đại lý.
Thì hai phần mềm này đã tối ưu hóa được các cái user mà hãng cấp cho chúng tôi.
Vì số lượng mà user hãng cấp thì nó là có hạn.
Thế nhưng mà khi mà nhân bản ra thì chúng tôi phải cấp cho vài trăm đại lý cùng một lúc.
Với những ưu việt mà dự án của Nguyễn Hà mang lại, sau khoảng một năm thành lập.
Công ty đã có hơn 200 đối tác quan trọng là những đại lý, phòng vé, công ty du lịch.
Mỗi tháng phục vụ 4 triệu lượt tìm kiếm, xuất khoảng 40.000 vé cho khách hàng.
Không dừng lại ở đó, Nguyễn Hà không bằng lòng với chính mình.
Muốn xây dựng ứng dụng lớn mạnh hơn nữa, hiệu quả hơn nữa.
Về phần mảng.
Kinh doanh do tôi phụ trách thì kế hoạch tới đây thì.
Thứ nhất về sản phẩm, chúng tôi sẽ cố gắng hoàn thiện về thêm một số tính năng khác của sản phẩm.
Để ổn định hơn cũng như là mang lại cho khách hàng sử dụng những cái tiện ích và đa dạng hơn về tính năng.
Ngoài ra đấy là về sản phẩm, còn về kế hoạch phát triển thị trường thì chúng tôi cũng mở rộng thêm nhân sự.
Và sẽ.
Triển khai tới các khu vực cụ thể như là trong miền Nam, miền Trung.
Sẽ cung cấp được cái giải pháp cho các thị trường ở Đông Nam Á hoặc là châu Á.
Bởi vì cái nhu cầu du lịch, nhu cầu đi lại ở trong cái vùng của mình.
Vùng Đông Nam Á và châu Á, tất nhiên là cả trên thế giới nữa cũng rất là phát triển.
Ngoài ra thì là những cái.
Công ty cũng phải nghiên cứu thêm một số những cái công nghệ mới.
Cái xu hướng mới để bắt kịp với cái.
Với cái sự phát triển của thế giới như là liên quan đến việc đặt vé trên TV.

mọi người có lẽ chỉ cần trao đổi với trợ lý ảo chẳng hạn là có thể đặt vé đặt được vé máy bay
Chỉ cần trao đổi với trợ lý ảo chẳng hạn là có thể đặt được vé máy bay, thanh toán được vé máy bay đi.
Triết lý khởi nghiệp của tôi là xây dựng điều gì đó có lợi cho cộng đồng, cho xã hội.
Đó là điều tâm niệm, cũng là mục tiêu trong suốt chặng đường kinh doanh và lập nghiệp của Nguyễn Hà.
Và sản phẩm thực sự đem lại tiện ích cho cộng đồng.
Đã dẫn lối để chàng kỹ sư trẻ vượt qua nhiều thử thách để khởi nghiệp thành công.